Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu thu hồi 39,2 ha đất tại các dự án phát triển nhà trên địa bàn. Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu thu hồi 39,2 ha thuộc quỹ đất 20% là quỹ đất xây dựng công trình công cộng phải bàn giao cho thành phố.
Đã hoàn thành giải phóng mặt bằng tại các dự án phát triển nhà trên địa bàn.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội được giao việc lập hồ sơ thu hồi 39,2 ha đất xây dựng công trình công cộng này.
Giao Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố quản lý, chống lấn chiếm và đề xuất phương án sử dụng trước ngày 30 tháng 5 tới.